Tính đến ngày 20 tháng 9, tổng vốn đầu tư nước ngoài đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 21,20 tỷ đô la Mỹ.
Có nghĩa là bằng 81,1% so với cùng kỳ năm 2017.
Cụ thể có 1.947 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đầu tư đăng ký với tổng vốn đăng ký đạt là 10,36 tỷ đô la Mỹ.
Lượt dự án đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với tổng vốn đăng ký tăng thêm đạt 5,11 tỷ đô la Mỹ.
Lượt góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài với tổng giá trị vốn góp là 5,73 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy là cả vốn đầu tư mới, tăng thêm và đầu tư thông qua góp vốn, mua cổ phần đều đã giảm so với cùng kỳ.
Vốn giải ngân cũng trong tình trạng tương tự.
Và số liệu cho thấy là 9 tháng giải ngân vốn đầu tư nước ngoài đạt 13,76 tỷ đô la Mỹ.
Có nghĩa là bằng 96,8% so với cùng kỳ năm 2017.